Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp Phó Chủ tịch Quốc hội Hungary Gergely Gulyás.
Hoan nghênh ngài Phó Chủ tịch Quốc hội Hungary Gergely Gulyás sang thăm Việt Nam trong những ngày đầu năm mới.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tin tưởng chuyến thăm này sẽ thúc đẩy, làm sâu sắc hơn mối quan hệ hữu nghị truyền thống giữa Việt Nam và Hungary.
Và quan hệ hợp tác giữa quốc hội hai nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao sự hợp tác có hiệu quả và ủng hộ của Hungary dành cho Việt Nam.
Tại các diễn đàn đa phương như Liên Hợp Quốc, ASEM.
và cam kết ủng hộ việt nam vào hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
và ủy ban luật pháp quốc tế nhiệm kỳ hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi một
Đồng thời khẳng định Việt Nam sẽ ủng hộ Hungary ứng cử vào Hội đồng Nhân quyền nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một.
Chủ tịch Quốc hội cũng đánh giá cao hoạt động của nhóm nghị sĩ hữu nghị song phương.
Của hai quốc hội trong các nhiệm kỳ quốc hội vừa qua.
Đóng góp tích cực vào việc thúc đẩy quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa hai nước, hai quốc hội.
Phó Chủ tịch Quốc hội Hungary Gergely Gulyás đánh giá cao sự phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam trong những năm qua.
Ngài Gregory Guyat cho biết quan hệ hai nước đã có thêm bước tiến khi mới đây chính phủ hai nước.
Đã ký hiệp định khung về hợp tác tín dụng trị giá 440 triệu euro.
Đồng thời, mong muốn trong thời gian tới, Hungary và Việt Nam sẽ hợp tác nhiều hơn trong các lĩnh vực như kinh tế, giáo dục, y tế, quản lý nguồn nước.
Thay mặt Chủ tịch Quốc hội Hungary, ngài Gergely Gulyás mời Chủ tịch Quốc hội Việt Nam và đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam sang thăm Hungary.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã vui vẻ nhận lời mời.